Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Mạnh.
Sinh năm 1995, trú tại xóm Đồng Kiệm, xã Phúc Xuân, thành phố Thái Nguyên về hành vi giết người, cướp tài sản.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 31 tháng 10, Mạnh đi bộ đến nhà cô họ của mình là Từ Thị Minh Tâm.
Trú tại xóm Tân Tiến, xã An Khánh, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên để mua thẻ điện thoại nhưng không có.
Trên đường về nhà, do áp lực của việc phải trả nợ, Mạnh đã nảy sinh ý định cướp chiếc xe máy của chị Tâm.
Mạnh đã trèo tường vào nhà chị Tâm và nhặt dao nhọn ở hiên nhà rồi dùng dao đâm chị Tâm nhiều nhát.
Sau đó đối tượng vào nhà lấy xe máy và một số giấy tờ của chị Tâm rồi bỏ đi.
Lợi dụng lúc Mạnh vào nhà lấy tài sản, chị Tâm bỏ chạy được khoảng 300 mét.
thì gặp được người dân và được đưa đi cấp cứu.
Ngày 1 tháng 11, cơ quan công an đã bắt giữ Nguyễn Văn Mạnh, lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.